Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ.
Vì thế trong đêm nay mưa rông tại đây vẫn duy trì với vùng mưa lớn tập trung ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong mưa rông vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn sang ngày mai, khu vực có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt trưa chiều sẽ tăng nhẹ lên ở ngưỡng 32 ba 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Trung Bộ, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới nên phổ biến sẽ có mưa rào và rông về chiều tối, nhưng diện không nhiều.
Tuy nhiên, trong cơn rông vẫn có nguy cơ xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh đi kèm, người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn thời tiết ban ngày ở đây vẫn có nắng với nhiệt độ giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây có nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi, tập trung về chiều và tối.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng từ 15 ba mươi mm, có nơi cao hơn.
Nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh vẫn có khả năng xuất hiện trong cơn rông.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn với nền nhiệt tại Tây Nguyên sẽ giao động từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 24 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ từ.